Hậu quả đứa bé 2 tuổi bị ngã vào gầm xe, bị bánh xe cán tử vong.
Người mẹ cùng một bé trai 4 tuổi đã văng ra ngoài và bị thương nhẹ.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, nhằm tiếp tục hỗ trợ người dân, doanh nghiệp trước tác động của dịch COVID-19.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 74 điều chỉnh giảm 10 đến 30% mức thu nộp phí sử dụng đường bộ.
Từ ngày 10 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020, xe ô tô kinh doanh vận tải.
Hành khách, xe ô tô chở người, các loại xe buýt vận tải hành khách công cộng, nộp phí bằng 70% mức thu quy định.
Xe tải, xe ô tô chuyên dùng, xe đầu kéo nộp phí bằng 90% mức thu quy định.
Trường hợp xe ô tô đã nộp phí sử dụng đường bộ theo mức phí quy định.
Tại thông tư số 293 năm 2016, trong khoảng thời gian từ ngày 10 tháng 8 năm 2020 đến hết năm.
Thì chủ xe sẽ được bù trừ số tiền phí tranh lệch.
Đơn vị đăng kiểm chịu trách nhiệm tính bù trừ tiền phí cho chủ xe vào chu kỳ tiếp theo.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 trở đi, phí sử dụng đường bộ được nộp theo mức phí quy định tại thông tư số 293 năm 2016 của Bộ Tài chính.